Thưa quý vị, mưa lớn bất thường trên diện rộng đêm ngày 10 tháng 5 tại Lạng Sơn đã khiến một người chết.
Nhiều nơi ngập úng, sạt lở, nhiều khu dân sinh bị cô lập trong biển nước.
Cùng với các lực lượng chức năng, các đơn vị công an tỉnh Lạng Sơn.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát cứu nạn và cứu hộ đã tăng cường các biện pháp cứu trợ.
Giải cứu kịp thời nhiều người dân bị mắc kẹt.
Nhận được tin báo cứu nạn cứu hộ tại khu Tiền Phong và khu Hòa Bình 2.
Thị trấn Đồng Mỏ, huyện Tri Lăng, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã huy động hai xe chuyên dụng cùng 16 cán bộ chiến sĩ của đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2.
Phối hợp công an huyện Tri Lăng, chính quyền địa phương tiến hành di chuyển tài sản.
Và giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra khỏi nhà và di chuyển đến địa điểm an toàn.
Đến 10 giờ cùng ngày, tiếp tục huy động một xe chỉ huy, một xe cứu nạn cứu hộ, một xuồng cứu nạn cứu hộ.
Cùng 11 cán bộ chiến sĩ của đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trung tâm để chi viện và nhanh chóng giải cứu người dân.
Sau 2 giờ triển khai, 45 người dân bị mắc kẹt trong nhà, bị ngập sâu đã được giải cứu kịp thời và đưa đến vị trí an toàn.
trong thời điểm đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực đồng đăng đã phối hợp với các lực lượng chính quyền địa phương

Khu vực Đồng Đăng đã phối hợp với các lực lượng chính quyền địa phương hỗ trợ di chuyển tài sản và khắc phục hậu quả do ngập lụt cho 4 hộ dân tại phố Kim Đồng.
Khu vườn sái và trường mầm non Hoa Trạng Nguyên tại khu dây thép thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
trong thời điểm đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực đồng đăng đã phối hợp với các lực lượng chính quyền địa phương hỗ trợ di chuyển tài sản và khắc phục hậu quả do ngập lụt cho bốn hộ dân tại phố kim đồng

khu vực đồng đăng đã phối hợp với các lực lượng chính quyền địa phương hỗ trợ di chuyển tài sản và khắc phục hậu quả do ngập lụt cho bốn hộ dân tại phố kim đồng